Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh An Giang cho biết đã phát hiện và bắt giữ nhóm thanh niên đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Tại khu vực km 81, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày năm tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông nhận được tin báo của người dân.
Tại khu vực nhà máy Việt Thái, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã xuất hiện hơn 40 xe mô tô chạy thành hàng ngang và rú ga nẹt bô suốt đoạn đường.
Theo hướng huyện Châu Thành lên thành phố Châu Đốc và ngược lại.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức chốt chặn.
Khi phát hiện lực lượng, nhóm đối tượng này đã bỏ chạy đi nhiều hướng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã bắt giữ được 5 đối tượng và 6 phương tiện mô tô xe gắn máy các loại.
Và qua đấu tranh khai thác được biết, các đối tượng chủ yếu trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Trú tại huyện Châu Phú và Châu Thành, tỉnh An Giang.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, căn cước công dân gắn chip điện tử là một loại giấy tờ quan trọng.
Bởi chỉ cần quét mã QR code hay chip trên thẻ căn cước công dân.
Thì sẽ xuất hiện nhiều thông tin như là họ tên, năm sinh, ảnh cá nhân, dữ liệu sinh trắc học cơ bản.
Vâng, và từ những dữ liệu thông tin cá nhân này.
Thì các đối tượng tội phạm công nghệ cao hoàn toàn có thể lợi dụng để tiến hành trục lợi.
Chỉ với hình ảnh căn cước công dân hai mặt.
Các đối tượng tội phạm có thể dễ dàng dùng để đăng ký tài khoản ngân hàng hoặc vay tiền trên app.
Hay để đăng ký số điện thoại trả sau và có thể bị dùng để đăng ký mã số thuế ảo.
Và đã có rất nhiều người trở thành nạn nhân khi hình ảnh thẻ căn cước công dân của mình bị lộ lọt.
Đến hàng.
Một số hàng cầm đồ ở phố Trương Nguyên Hãn để mua, hỏi mua và một số giấy tờ tùy thân của các khách hàng để lại không sử dụng nữa.
Sau khi mua về thì tôi bắt đầu tẩy, dùng dao cạo giấy để xóa đi một số thông tin cần thiết.
Xong rồi tôi dùng phần mềm Photoshop online để tôi in một số thông tin cần thiết là gồm số chứng minh thư, tên, ảnh của tôi.
Tôi dùng phần mềm cắt ghép để cho dán vào căn cước công dân đã được tẩy xóa một cách đúng.
Với kích cỡ.
Kích cỡ. Sau khi hoàn thành việc này thì tôi mang xuống Hải Phòng để thực hiện việc mở tài khoản ngân hàng.
Bộ Công an cho biết thời gian qua, hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Thậm chí chỉ với từ 100.000 cho đến 300.000 đồng, không ít người dân đã dễ dàng cung cấp hình ảnh căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân, từ đó càng tạo điều kiện cho các đối tượng dễ dàng thực hiện các hành vi phạm tội.
Thông tin về số căn cước công dân rồi thì họ tên, ngày tháng năm sinh.
Thì có thể được đối tượng xấu sử dụng cho mục đích khác nhau như đăng ký các tài khoản không đúng rồi thì có thể dùng cho mục đích khác.
Nhưng ngoài ra tôi có thể nêu lên một cái vấn đề mà chắc là cũng chưa nhiều người để ý lắm.
Đấy chính là cái câu chuyện liên quan đến cái ảnh khuôn mặt và cái vân tay.
Thì chúng tôi đã có những cái thử nghiệm là nếu mà chúng ta để lộ cái ảnh vân tay ấy,
Thì đối tượng xấu hoàn toàn có thể mua các.
Máy in 3D thì chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng là họ có thể in ra được một cái bản vân tay bằng chất liệu silicon.
Và có thể đánh lừa được các điện thoại thông minh cũng như thậm chí là cửa ra vào các cái căn hộ.
Có thể thấy việc lộ lọt thông tin cá nhân như căn cước công dân sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy hại liên quan đến trực tiếp quyền lợi của chính người dân.
Mới đây thì công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện một số đối tượng.
Trên địa bàn có hoạt động thu thập, sử dụng thông tin cá nhân, hình ảnh căn cước công dân có gắn chip điện tử của người khác.
Để tạo lập tài khoản tại ngân hàng Vietinbank và tài khoản của trang thương mại điện tử Amazon.
Sau đó thực hiện hành vi giao dịch mua bán trái phép những tài khoản này.
Đây là một trong các phương thức thủ đoạn mới của các loại tội phạm.
Từ vụ việc này thì người dân cần phải rất cẩn trọng khi đăng tải, chia sẻ hình ảnh giấy tờ quan trọng như căn cước công dân lên mạng xã hội.
Hay sử dụng căn cước công dân trong thực tế để tránh những phiền nhiễu không đáng có.
Vậy những vấn đề đang đặt ra cũng như cần có những giải pháp như thế nào?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ làm rõ hơn nội dung này cùng phân tích từ ông Nguyễn Minh Đức, chuyên gia an ninh mạng.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn ông Nguyễn Minh Đức, chuyên gia về an ninh mạng, đã nhận lời tham gia vấn đề và chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, có thể thấy một thực trạng.
Trong thời gian qua thì việc đánh cắp dữ liệu cá nhân, tạo lập các tài khoản giả từ việc là sử dụng những cái thông tin trái phép đang diễn ra ngày một phức tạp.
Vậy thì ông có thể phân tích rõ hơn lý do tại sao mà các đối tượng lại sử dụng hình ảnh, thông tin từ căn cước công dân để lập các tài khoản ngân hàng trên các trang thương mại thông tin điện tử?
Thực tế chúng ta có thể hình dung là như này.
Một cái tài khoản ngân hàng được dựng lên và mang tên của chúng ta nhưng mà chúng ta không hề biết đến.
Thì đấy là một cái rủi ro rất là lớn.
Và những cái tài khoản ngân hàng đó có thể được sử dụng để rửa tiền, để mua bán bất hợp pháp, hoặc có thể dùng để đi vay một khoản tiền rất là lớn và hoặc là mang để đi lừa đảo.
Và cuối cùng thì khi mà cái vụ việc vỡ lở ra thì chúng ta lại là người chịu trách nhiệm.
Mặc dù mình không hề biết về cái sự tồn tại của cái tài khoản ngân hàng đó thì rõ ràng là nó ảnh hưởng rất lớn đến từng cái cá nhân một.
Đâu là những cái hệ lụy cụ thể khi mà thông tin từ căn cước công dân của chính mình bị thực hiện?
Bị đem ra để thực hiện các hành vi giao dịch mua bán trái phép ạ?
Vâng, trước hết thì chúng ta mở rộng ra một chút là cái gọi là dữ liệu cá nhân, thông tin cá nhân của chúng ta thì có thể bao gồm cả số điện thoại.
Hay là thông tin địa chỉ nhà và trong đó thì có thể căn cước công dân và rất nhiều các thông tin khác.
Thì khi mà chúng ta bị lộ cái thông tin đó cho những kẻ xấu thì đầu tiên là chúng ta sẽ có thể bị làm phiền bởi những cái điện thoại hoặc là email làm phiền quảng cáo bất hợp pháp.
Cái thứ hai thì.
Với những thông tin như là hộ chiếu hoặc căn cước công dân, những cái có thể được dùng để đăng ký các tài khoản hoặc thậm chí là đi vay.
Thì rõ ràng là chúng ta có thể bị ảnh hưởng rất lớn khi những cái thông tin của mình bị mang đi để tạo ra những tài khoản giả và thực hiện những hành vi bất hợp pháp ở trên đấy.
Nhưng khi về mặt pháp lý truy ngược lại thì chúng ta lại là người chịu trách nhiệm vì đấy là cái thông tin thẻ của chúng ta.
Và một vài cái ảnh hưởng khác nữa, đó là những cái thông tin cá nhân của chúng ta có thể bị tống tiền.
Khi chúng ta bị lộ những thông tin riêng tư của chúng ta hoặc có thể bị mạo danh và để nói xấu hoặc là thực hiện hành vi mà không phải là do chúng ta làm.
Thực trạng này chúng ta có thể thấy rất là rõ những cái hậu quả của nó, đúng không ạ?
Không chỉ là về kinh tế mà thậm chí còn cả về danh tiếng cũng như là tâm lý nữa.
Từ những cái thực tiễn thì theo ông chúng ta cần phải tập trung vào những cái việc làm cụ thể như thế nào?
Nhất là nâng cao ý thức cho người dân trong cái việc bảo vệ cái thông tin trong thẻ căn cước công dân của mình.
Vâng, chắc chắn rồi. Tôi nghĩ rằng cái việc nâng cao nhận thức của từng cá nhân một là điều rất là quan trọng.
Cái điều thứ hai tôi nghĩ rằng là như có chia sẻ thì cái vấn đề liên quan đến việc quản lý và các cái điều luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Nếu nó đi được vào cuộc sống và thực hiện một cách nghiêm túc, khắt khe và yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ phải thực sự là thực tuân thủ.
Thì nó sẽ giảm cái tỷ lệ lộ lọt thông tin cá nhân của người sử dụng ra bên ngoài.
Tránh cái việc là dữ liệu đó có thể bị.
Giao bán và trôi nổi. Và chúng ta có thể thấy rằng đấy là một sự việc rất là nghiêm trọng.
Bổ sung thêm những cái chế tài trong quản lý, nâng cao cái ý thức bảo vệ thông tin đối với người dân.
Và bên cạnh đó là trách nhiệm của những nhà cung cấp dịch vụ là điều mà chúng ta cần hướng tới, đúng không ạ?
Một lần nữa xin được cảm ơn ông Nguyễn Minh Đức đã tham gia buổi trò chuyện trong vấn đề và chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, mua bán trái phép gần 1.000 viên ma túy kẹo và 500 gram ma túy ketamin.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Trước đó vào đêm ngày 6 tháng 10, lực lượng trinh sát đã chia làm nhiều mũi chốt chặn tại khu vực đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Khu vực xã Đồng Tuyền, thành phố Lào Cai thì phát hiện đối tượng nam giới có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy xuất hiện.
Ba tổ công tác đã bất ngờ áp sát bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Mạnh.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng là gần 1.000 viên ma túy kẹo và khoảng 500 gram ma túy ketamin.
Cùng với một số tài liệu khác có liên quan.
Tự xưng là phóng viên đe dọa cưỡng đoạt tài sản, năm đối tượng vừa bị công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 4 tháng 10, Hoàng Xuân Đức, Nguyễn Thị Thu Thanh và Phạm Huyền Trang đi xe ô tô đến xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Phát hiện có đơn vị đang thi công san lấp mặt bằng nên nảy sinh ý định cưỡng đoạt tài sản.
Sau đó Thanh đến gặp tài xế xe múc đất tại công trình.
Tự xưng là phóng viên. Thanh yêu cầu lái xe đưa tiền, nếu không sẽ báo cơ quan chức năng xử lý việc san lấp trái phép và hẹn lái xe đến quán cơm.
Vào khoảng 11 giờ 20 phút cùng ngày, ba đối tượng này đến quán cơm đợi thì lái xe đến đưa cho Đức 5 triệu đồng.
Khi Đức vừa đưa tiền thì bị tổ công tác bắt quả tang.
Ba xe mô tô, hai dao phóng lợn và ba cây ba chĩa là số vật chứng mà tổ tuần tra của công an phường Thanh Khê Đông.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng thu được tại hiện trường khi ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến vào dạng sáng ngày 8 tháng 10.
Vào thời điểm trên, trước cửa nhà số 163 Yên Khê 2, tổ tuần tra đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên khoảng 10 người đang tụ tập.
Nhận thấy tổ tuần tra xuất hiện, số thanh thiếu niên trên đã lập tức bỏ chạy và để lại ba xe mô tô gần đó cùng với hai cây dao phóng lợn, ba cây ba chĩa.
Tập trung lực lượng truy xét.
Công an phường đã xác minh và mời 5 đối tượng.
Qua làm việc, nguyên nhân ban đầu được xác định là do Thái Đình An và Nguyễn Đình Dương mâu thuẫn với một số đối tượng nên rủ theo ba đối tượng khác cùng đi để hỗn chiến.
Khi đang tụ tập chuẩn bị đến nơi hẹn thì cả nhóm bị phát hiện.
Một tụ điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc xã Phong Hòa, huyện Lai Vung.
Vừa bị công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp tổ chức triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện 20 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm số tiền hơn 45 triệu đồng, tạm giữ 18 xe ô tô, 17 điện thoại di động cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.